Nhằm đổi mới nội dung, hình thức, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác dân vận của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam trong tình hình mới.
Góp phần xây dựng phát triển kinh tế xã hội, tăng cường tình đoàn kết quân dân.
Củng cố lòng yêu nước, yêu biển đảo quê hương của bà con ngư dân tại các xã đảo xa bờ.
Vừa qua, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tổ chức đoàn công tác đến khu vực huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Để triển khai thực hiện nhiều hoạt động thiết thực trong công tác dân vận.
Thực hiện chỉ đạo của Quân ủy Trung ương về tăng cường và đổi mới công tác dân vận của quân đội trong tình hình mới.
Lực lượng cảnh sát biển nói chung và đơn vị vùng cảnh sát biển 3 nói riêng đã quán triệt sâu sắc quan điểm của Đảng.
Nhà nước về công tác dân vận đến từng cán bộ chiến sĩ trong lực lượng để mọi người cùng đơn vị thực hiện tốt nhiệm vụ này. Hôm nay thì.
Với Bộ Tư lệnh Vùng 3 ra triển khai tại đảo Phú Quý thuộc tỉnh Bình Thuận. Đấy là việc làm này có một ý nghĩa nhất là giáo dục cho ngư dân không những là đánh bắt hải sản để phát triển kinh tế.
Còn là tham gia cái bảo vệ an ninh chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Tại huyện đảo Phú Quý, đoàn công tác đã đến viếng thăm nghĩa trang liệt sĩ huyện, thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng.
Nguyễn Thị Mai tại xã Ngũ Phụng, tặng quà cho các đối tượng chính sách, ngư dân nghèo, tặng học bổng cho các cháu học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Ngoài ra, đoàn còn tập huấn công tác cứu hộ, cứu nạn và sơ cứu người bị đuối nước cho ngư dân, tặng tủ thuốc cho ngư dân tại đây.
được biết chương trình cảnh sát biển đồng hành với ngư dân
Được biết, chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tổ chức xây dựng và thực hiện thử nghiệm đầu tiên.
Sau đó sẽ được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam rút kinh nghiệm để tổ chức triển khai đồng loạt tại các đơn vị cảnh sát biển khác trên phạm vi cả nước.
Nhằm xây dựng hình ảnh bộ đội Cụ Hồ, người chiến sĩ cảnh sát biển tiếp tục được phát huy.
Thực sự là chỗ dựa tin cậy cho bà con ngư dân sinh sống và làm ăn trên biển.